Với mục tiêu phát hiện sớm các trường hợp nhiễm COVID-19, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã triển khai chiến dịch xét nghiệm diện rộng trên địa bàn toàn huyện.
Bắt đầu từ ngày chín tháng.
Chiến dịch sẽ tập trung lấy mẫu và làm xét nghiệm cho khoảng 52.000 người dân của các xã thuộc vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như Huy Thượng, Huy Tân, Huy Bắc, Huy Hạ, Quang Huy, Tân Lang, Mường Lang và thị trấn Phủ Yên.
Kết hợp cả phương pháp test nhanh kháng nguyên và PCR.
Để chiến dịch thực hiện có hiệu quả, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sơn La đã huy động tổng số 170 cán bộ và nhân viên y tế.
Trong đó có 60 cán bộ được tăng cường đợt 3.
Đến nay đã thành lập được trên 80 tổ công tác xét nghiệm, lấy mẫu, đóng gói và vận chuyển mẫu bệnh phẩm COVID-19.
Thực hiện nhiệm vụ xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại cộng đồng trên địa bàn toàn huyện.
Tính đến thời điểm này đã lấy được gần 25.000 mẫu xét nghiệm, qua đó kịp thời phát hiện các trường hợp dương tính với COVID mười chín.